Ngày 3 tháng 4, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tham dự buổi hội chẩn trực tuyến với 11 cơ sở y tế trên cả nước đang điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết, đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của 3 trong số 4 bệnh nhân nặng đang điều trị tại bệnh viện đã có nhiều tiến triển tốt, không còn phải thở máy.
Tuy nhiên hiện tại đây có thêm một ca tiến triển nặng hơn là bệnh nhân 161, 88 tuổi, được chuyển từ khoa thần kinh Bệnh viện Bạch Mai sang.
Trước đó, bệnh nhân đã được Bệnh viện Bạch Mai chẩn đoán bị xuất huyết não. Khi chuyển sang đây, kết quả chụp CT cho thấy phổi trái có tổn thương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu trước mắt các bệnh nhân mắc COVID-19 tại Hà Nội và những ca có chuyển biến nặng từ các tỉnh sẽ được chuyển toàn bộ về Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tập trung điều trị.
Đề nghị các bệnh viện của Hà Nội cử bác sĩ sang đây để cùng tham gia điều trị.